sự việc đau lòng vừa xảy ra tại xã ninh sim huyện thị xã ninh hòa tỉnh khánh hòa vào chiều ngày hôm qua

Trên 2 cùng em ruột là Nguyễn Thị Kim Nhung sinh năm 2007, học lớp 6 trên 2 trường Trung học cơ sở Tô Hiến Thành, xã Ninh.
Sim, thị xã Ninh Hòa. Các em rủ nhau đến con suối.
Chảy qua địa phận thôn Dục Mỹ, xã Ninh Sim để tắm và do xa vào khu vực có mực nước sâu, vấp phải dòng nước chảy xiết cho nên 4 học sinh bị đuối nước và tử vong.
Ubnd xã Ninh Sim đã huy động hàng chục dân quân, công an địa phương phối hợp với người dân và thân nhân nạn nhân cùng tìm kiếm. Cho đến gần 18 giờ mới vớt được thi thể cuối cùng.
Còn tại Thanh Hóa, trong quá trình tìm kiếm thi thể của nạn nhân bị đuối nước do điều kiện thời tiết nắng nóng, thượng sĩ.
Sĩ Hùng, cán bộ đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ số 1, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thanh Hóa đã bị kiệt sức sau nhiều giờ lặn dưới sông để tìm kiếm.
Cụ thể vào ngày 19 tháng 5 tại bến Đỏ Thắm, huyện Nga Sơn đã xảy ra vụ đuối nước.
Sau khi nhận được tin báo của nhân dân, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3 đóng trên địa bàn thị xã Bỉm Sơn.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với lực lượng tại chỗ triển khai tìm kiếm thi thể nạn nhân nhưng bất thành.
Vào sáng qua 20 tháng 5, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tiếp tục huy động cán bộ chiến sĩ và phương tiện cứu hộ cứu nạn của đội Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 xuống hiện trường để tham gia tìm kiếm thi thể của nạn nhân.
Cho đến 11 giờ 30 phút, do điều kiện thời tiết nắng nóng, Thượng sĩ Đinh Sĩ Hùng đã bị kiệt sức sau nhiều giờ lặn dưới sông tìm kiếm thi thể nạn nhân.
Nhằm kịp thời động viên biểu dương tinh thần vì nhân dân phục vụ của chiến sĩ, lãnh đạo Công an tỉnh Thanh Hóa đã trực tiếp đến thăm hỏi tình hình sức khỏe và động viên Thượng sĩ Hùng cố gắng điều trị, sớm bình phục để tiếp tục công tác.
Theo WHO, việc e ngại sử dụng vaccine phòng sởi là mối đe dọa lớn toàn cầu, khiến cho dịch bệnh có nguy hiểm này bùng phát trên nhiều quốc gia.
Và hiện nay thì thế giới có 170 nước và vùng lãnh thổ ghi nhận các ổ dịch sởi, tăng 300% so với.
Cùng kỳ năm 2018. Và trước tình hình này thì Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân, kể cả là người lớn, cần phải tiêm phòng sởi và đảm bảo đủ liều lượng.
Bộ Y tế vừa có thông báo về diễn biến phức tạp cùng với sự gia tăng mạnh mẽ dịch sởi ở Việt Nam và trên thế giới.
Hiện nay cả nước đã có 59 trên 63 tỉnh thành phố ghi nhận mắc sởi, kể cả ở người lớn.
Trong đó có đến 98,7% số ca có tiền sử chưa tiêm vaccine sởi hoặc không rõ tiền sử tiêm vaccine sởi.
Để chủ động phòng bệnh, Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần chủ động đưa trẻ đi tiêm chủng đầy đủ.
Người lớn chưa tiêm vaccine sởi cũng cần chú động đi tiêm vaccine tại các cơ sở y tế để tránh bị mắc bệnh.
Kịp thời khám điều trị phòng các biến chứng và diễn biến nặng của bệnh sởi.
Hạn chế đưa trẻ tới các bệnh viện lớn nhằm tránh tình trạng lây nhiễm sởi từ bệnh viện.
Thưa quý vị, năm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo giao nhiệm vụ tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia.
Cho các trường đại học phối hợp với các sở giáo dục đào tạo thực hiện nhằm hạn chế tối đa tiêu cực phát sinh trong kỳ thi như đã xảy ra vào năm hai nghìn.
Và việc các trường đại học tham gia vào chủ trì kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2019 được đánh giá như thế nào?
Và liệu đây có phải là giải pháp mấu chốt để ngăn chặn những tiêu cực trong thi cử hay không?
Trong kỳ thi năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ điều động cán bộ, giảng viên đại học đến các tỉnh thành để phối hợp tổ chức thi.
Các trường đại học chủ trì chấm thi trắc nghiệm.
Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì chấm thi môn ngữ văn theo hình thức tự luận.
Bộ Giáo dục Đào tạo và các trường đại học sẽ kiểm tra giám sát việc chấm bài thi tự luận của các sở giáo dục và đào tạo chủ trì.
Trường đại học cao đẳng địa phương cũng sẽ tham gia phối hợp tổ chức thi tại địa phương mình.
Vừa rồi thì xảy ra một số sự cố ở các tỉnh phía Bắc thì bây giờ chúng ta đừng có nên thay đổi nhiều.
Mà chúng ta chỉ cần làm thế nào để chống được tiêu cực ở các địa phương.
Thì không để cho các trường đại học địa phương coi.
Mà phải đưa các trường đại học từ các tỉnh khác về và mạnh dạn giao cái kỳ thi đó đưa cho đại học làm.
Bởi vì đại học không có dây mơ rễ má vì cái tỉnh hết.
Thì lúc đó mình sẽ công bằng hơn.
Mặc dù quy định quy chế rất chặt chẽ, công tác tổ chức kỳ thi bài bản.
Với sự tham gia giám sát của đội ngũ giảng viên đến từ các trường đại học.
Nhưng toàn bộ những giải pháp nhằm ngăn chặn gian lận trong kỳ thi.
Sẽ vô hiệu nếu có sự tác động trực tiếp của con người như đã xảy ra trong năm 2022.
Thực ra là những cái quy trình tổ chức thi cũng như là chấm thi của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia là rất chặt chẽ.
Tuy nhiên, sự giám sát thực hiện những quy trình đấy trong năm vừa qua.
Có một số nơi là làm không chặt chẽ, thành ra nó xảy ra những cái sự việc đáng tiếc.
Thì tôi tin rằng là năm nay với cái sự rút kinh nghiệm của những cái sự cố.
Thì năm nay Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ có những cái biện pháp để đảm bảo rằng là cái quy trình được tuân thủ.
Chỉ khi nào mà quy trình được tuân thủ thật là tốt.
Và con người được thực hiện cái quy trình đó phải là những con người tốt.
Thì chúng ta sẽ đảm bảo là không có cái sự cố xảy ra.
Như vậy có thể thấy, ngoài việc tăng cường vai trò của các trường đại học.
Việc quy định chi tiết, cụ thể trách nhiệm của từng bên liên quan.
Chế tài xử lý khi xảy ra sai phạm là giải pháp quan trọng để giúp Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Có thể kiểm soát tốt kỳ thi tại các địa phương.
Từ nay đến khi kỳ thi diễn ra, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ thực hiện nhiều đợt thanh tra, kiểm tra.
Công tác chuẩn bị cho kỳ thi để kịp thời chấn chỉnh xử lý nếu có sai phạm xảy ra.
Thưa quý vị, để giúp cho ngư dân yên tâm vươn khơi khai thác hải sản.
Và tham gia vào việc bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Cũng như là giúp cho trẻ em tránh được các tai nạn không mong muốn trong dịp nghỉ hè.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã tổ chức tập huấn kỹ năng phòng chống đuối nước.
Và sơ cấp cứu cho nhân dân tại huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là lần đầu tiên em Trần Văn Thành được thực hành với tình huống giả định có người bị đuối nước. Đối với con em ngư dân như em thì kỹ năng bơi lội đã nhuần nhuyễn từ nhỏ. Song để cứu được người an toàn thì không hẳn ai cũng biết, kể cả những người đang ra khơi đánh bắt hải sản thì kỹ năng sơ cứu người bị đuối nước vẫn còn hạn chế. Chúng tôi tổ chức tập huấn cứu người bị đuối nước cho các cháu học sinh và các em thiếu nhi. Đấy là một cái điểm mà chúng tôi cũng lựa chọn để mà là một cái điểm mới.
Ngoài cái hoạt động với tỉnh ra thì các nhà đồng hành.
Thì tiếp tục là có những cái nội dung.
Có những cái phần quà rất là có ý nghĩa đối với ngư dân.
Như là các cái bể bình để chứa nước trên tàu.
Để bảo đảm nước ăn, nước uống sinh hoạt cho ngư dân trên tàu.
Hôm nay con.
Tham gia tập huấn thực hành người cứu người bị đuối nước thì con học được nhiều điều mới.
Và con áp dụng trong cuộc sống là khi thấy người bị đuối nước.
Con có thể kêu cứu để cho mọi người biết là người đó đang bị đuối nước.
Nhắc nhở các cháu là các cháu không nên tắm xa bờ.
Ví dụ tắm xa bờ có thí dụ có người lớn dưới thì mấy cháu nên tắm cùng người lớn.
Còn không có người lớn thì tắm trong bờ thôi, đừng ra xa.
Mình ở trên bền cũng quan sát mấy cháu.
Ví dụ có.
Chuyện xảy ra là mình.
Phải xuống.
Để cứu mấy cháu.
Bãi biển Côn Đảo trở nên nhộn nhịp hơn mọi ngày.
Bởi sự có mặt của các y bác sĩ Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Cùng đông đảo ngư dân, các em học sinh trên địa bàn huyện.
Tham gia buổi hướng dẫn nguyên tắc tìm kiếm cứu vớt người bị thương bị nạn trên biển.
Cách sơ cứu nạn nhân bị đuối nước với các bước dễ làm dễ nhớ.
Khi phát hiện ra nạn nhân bị đuối nước.
Đầu tiên mình phải hô hào báo động cho tất cả mọi người cùng biết.
Tổ chức cứu thì nó có trực tiếp hoặc gián tiếp.
Trực tiếp là gì?
Đó là mình xuống cứu, trực tiếp bơi hoặc ở trên ghe, trên xuồng.
Nhưng tốt nhất là mình trực tiếp nhảy xuống cứu nạn nhân, bơi.
Thì cái này chỉ áp dụng đối với một là người lớn, người trưởng thành.
Và cái hai là mình bơi giỏi, mình có kỹ năng bơi.
Thì làm sao để mình xuống để mình cứu được nạn nhân thành công.
Trong thời gian lực lượng y tế chưa đến.
Thì mình phải thực hiện công tác sơ cứu.
Đấy là cái bước thứ hai, cái quy trình thứ hai.
Thì sơ cứu đây là cụ thể đây là cái quy trình hồi sinh tim phổi.
Hồi sinh tim phổi hay người dân gọi là ép tim và hà hơi thổi ngạt.
Ngư dân Côn Đảo để tập trung về đây để học hỏi những kinh nghiệm.
Sáng tạo để biết gì sao cho dân Côn Đảo càng ngày càng phát triển hơn.
Trong khuôn khổ chương trình, cảnh sát biển cũng đã tặng hàng trăm áo phao, phao nổi.
và cờ tổ quốc cho ngư dân.
Với món quà thiết thực này cũng như sự hiện diện thường xuyên của lực lượng cảnh sát biển.
Nơi đầu sóng ngọn gió.
Đã khiến bà con ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại.
Trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Để cùng tiếp tục theo dõi bản tin an ninh 24 h.
Những chuyển biến tích cực trên địa bàn xã Đại Thắng, huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng từ khi công an chính quy về đảm nhận chức danh trưởng công an xã.
Cảnh sát New Zealand đã chính thức cáo buộc thủ phạm gây ra vụ xả súng.
Tại thành phố Christchurch, tội danh khủng bố và giết người.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong phiên làm việc vào sáng ngày hôm nay.
Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường.
Cho ý kiến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật giáo dục sửa đổi.
Tại phiên thảo luận vấn đề liên quan đến chương trình sách giáo khoa.
Và quy định về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đã được nhiều đại biểu quan tâm và cho ý kiến.

Sách tham khảo để dạy thêm, học thêm. Học sinh nào không học thêm thì không biết làm bài tập kiểm tra trong lớp, gây bức xúc trong phụ huynh học sinh. Sách giáo khoa giảng dạy phải được công bố có thời hạn.
Trước khi niên học mới khai giảng.
Để học sinh chủ động tìm sách để học.
Không để thiếu sách cục bộ.
Gây khó cho học sinh và giáo viên như trong thời gian qua.
Liên quan đến quy định về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đại biểu Phạm Văn Hòa nhấn mạnh.
Thời gian qua, việc tổ chức kỳ thi 2 trong 1.
Đã xảy ra nhiều tiêu cực.
Và đang được dư luận quan tâm.
Đại biểu đề nghị cần xem xét.
Việc có thể bỏ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tôi thống nhất như dự thảo thuật.
Là thi trung học phổ thông.
Nhưng cũng đề xuất trong luật.
Là có khoản giao cho chính phủ nghiên cứu.
Thời gian sau.
Tùy thực tế mà có thể bỏ thi trung học phổ thông.
Chỉ xét tuyển cấp bằng trung học phổ thông.
Có điều kiện cụ thể để giảm.
Chi ngân sách nhà nước cho kỳ thi này.
Rất là tốn kém.
Mà chỉ tổ chức thi tuyển sinh đại học như trước kia.
Nhằm tuyển sinh học sinh.
Có học lực khá giỏi tham gia.
Những học sinh trung bình và đạt yêu cầu.
Có thể học nghề hoặc lao động theo sở thích.
Cũng có thể tham gia thi tuyển.
Nếu cảm thấy có khả năng.
Như vậy sẽ tiết kiệm tiền của xã hội.
Nhất là những gia đình khó khăn.
Chất lượng đầu vào đại học cũng được nâng lên.
Trong khi đó, liên quan đến cấp học.
Vào độ tuổi của học sinh phổ thông.
Được quy định trong dự thảo luật.
Học sinh vào lớp 1 là 6 tuổi.
Lớp 6 là 11 tuổi, lớp 10 là 15 tuổi.
Đại biểu Bùi Văn Phương đoàn Ninh Bình cho rằng.
Quy định như trên là chưa hợp lý.
Học thì có thi.
Có đỗ, có trượt.
Đánh giá thì có em được lên lớp, có em ở lại lớp.
Việc các em vượt tuổi đó.
Đi học là chuyện bình thường của giáo dục.
Nếu chúng ta quy định như thế này.
Thì coi như chúng ta.
Đẩy các em phải lên lớp.
Để các em phải tốt nghiệp.
Không cần biết các em học.
Và rèn như thế nào?
Chúng tôi đề nghị là bây giờ về cái tuổi.
Thì chúng ta chỉ quy định là vào lớp 1.
Là không dưới 6 tuổi.
Vào lớp.
Là không dưới 11 tuổi.
Và vào lớp 10.
Là không dưới 15 tuổi.
Thế còn cái việc trên tuổi.
Là chuyện bình thường, học suốt đời cơ mà.
Tại phiên thảo luận.
Các vấn đề liên quan đến chính sách.
Đối với người học và người làm trong ngành giáo dục.
Trình độ chuẩn nhà giáo.
Ngân sách nhà nước chi cho giáo dục.
Trách nhiệm của nhà nước, cơ quan tổ chức cá nhân.
Tham gia hoạt động giáo dục.
Cũng đã được nhiều đại biểu quan tâm cho ý kiến.
Hôm qua tại Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì cuộc họp ban soạn thảo, tổ biên tập.
Xây dựng nghị định quy định việc xây dựng.
Công an xã thị trấn chính quy.
Các đại biểu các bộ ngành trung ương.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Hiện nay, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã hoàn thành việc xây dựng dự thảo.
Các văn bản, báo cáo đánh giá tác động.
Tờ trình Chính phủ, nghị định quy định.
Việc xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Và đang đôn đốc các bộ ngành, Ủy ban nhân dân.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tham gia cho ý kiến đối với dự thảo tờ trình.
Và nghị định, theo dõi phản hồi.
Của công dân trên cổng thông tin điện tử.
Của Chính phủ và Bộ Công an.
Nhấn mạnh việc chuẩn bị để có nghị định quy định.
Việc xây dựng công an xã thị trấn chính quy.
Cũng là một yêu cầu cụ thể.
Để thực hiện đề án 106 của Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu.
Các thành viên trong ban soạn thảo, tổ biên tập.
Đánh giá sâu hơn tác động khi thực hiện chủ trương này.
Ngoài yêu cầu về mặt kỹ thuật.
Như thiết kế nghị định như thế nào.
Cho dễ hiểu, dễ theo dõi.
Cần phải bảo đảm nội dung, cần xem xét.
Đánh giá việc tổ chức thực hiện theo lộ trình.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Về mọi mặt nhằm đảm bảo kết quả cao nhất.
Các cán bộ tăng cường về cơ sở.
Phải được đào tạo, huấn luyện, bồi dưỡng, tập huấn.
Để đáp ứng yêu cầu, chức năng, nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo yêu cầu bám dân, bám cơ sở.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu.
Các thành viên trong ban soạn thảo, tổ biên tập.
Tiếp tục nghiên cứu và tập hợp tài liệu.
Đến thường trực ban soạn thảo.
Trên tinh thần khẩn trương, chủ động.
Sáng nay tại Công an tỉnh Thái Bình.
Đoàn công tác của Bộ Công an và Ban Dân vận Trung ương.
Đã đến kiểm tra việc thực hiện.
Chương trình phối hợp công tác dân vận.
Giữa Ban Dân vận Tỉnh ủy và Công an tỉnh Thái Bình.
Qua 2 năm thực hiện chương trình phối hợp.
Giữa Công an tỉnh Thái Bình và Ban Dân vận Tỉnh ủy.
Đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Nhiều mô hình điển hình tiên tiến.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và điển hình dân vận khéo được xây dựng.
Củng cố và nhân rộng, phát huy sức mạnh.
Tiềm lực to lớn của toàn dân.
Trong công tác giữ gìn an ninh chính trị.
Và phòng ngừa tấn công chấn áp tội phạm tệ nạn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đồng chí Bùi Tuấn Quang, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trung tướng Trần Thị Ngọc Đẹp.
Cục trưởng Cục Xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc khẳng định.
Công tác dân vận, công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc là một trong những nội dung.
Quan trọng của công tác Đảng, công tác chính trị, nghiệp vụ của lực lượng công an. Trong thời gian tới.
Công an Thái Bình, Ban Dân vận Tỉnh ủy, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh và các tổ chức thành viên các cấp cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ, tạo điểm nhấn.
Có sức lan tỏa trong phong trào.
Các hoạt động ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phù hợp với điều kiện hoàn cảnh của từng lĩnh vực, địa bàn.
Theo hướng dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Lấy phương châm tự phòng, tự quản, tự bảo vệ.
Tự hòa giải về an ninh trật tự.
Đến từng cơ quan, đơn vị, nhà trường, khu dân cư, gia đình.
Góp phần thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ.
Phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Sáng nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân đã phối hợp.
Với tiểu ban lý luận về trật tự an toàn xã hội.
Hội đồng lý luận Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học.
Với chủ đề 20 năm chương trình quốc gia phòng chống tội phạm.
Hội thảo nhằm tổng kết đánh giá những thành tựu.
Của chương trình quốc gia phòng chống tội phạm.
trong hai mươi năm qua một nghìn chín trăm chín mươi tám hai nghìn mười tám
Rút ra những bài học kinh nghiệm và phát huy.
Vận dụng tối đa trong bối cảnh phát triển.
Và hội nhập quốc tế hiện nay.
Phổ biến những kinh nghiệm của một số địa phương.
Điển hình nhân rộng trên phạm vi toàn quốc.
Đồng thời qua hội thảo nhằm phân tích.
Những khó khăn vướng mắc của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và các cơ quan ban ngành có liên quan.
Trong tổ chức thực hiện chương trình quốc gia phòng chống tội phạm.
Trên cơ sở đó đưa ra những giải pháp.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm.
Trong tình hình mới.
Ban tổ chức hội thảo đã nhận được hơn 60 bài báo cáo tham luận.
Của các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành.
Đại diện các địa phương, các chuyên gia, cán bộ.
Đang trực tiếp tham gia công tác lãnh đạo chỉ huy.
Nghiên cứu và hoạt động thực tiễn.
Ở các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Nếu như trước đây nhiều người dân ở xã Đại Thắng.
Huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Không dám đi xa vì lo lắng.
Về tình hình an ninh trật tự phức tạp tại địa phương.
Thì giờ đây những nỗi lo đó đã không còn nữa.
Tại sao lại có sự thay đổi tích cực như thế này?
Đó chính là sự xuất hiện.
Của lực lượng công an chính quy.
Về đảm nhận chức danh trưởng công an xã.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Căn nhà của gia đình ông Bùi Thế Anh.
Nằm ngay mặt đường thuộc thôn Giang Khẩu, xã Đại Thắng.
Gia đình ông làm nghề xay xát gạo.
Đã nhiều năm nay.
Trước đây, tình hình an ninh trật tự.
Tại địa bàn xã Đại Thắng.
Luôn khiến ông cảm thấy không yên tâm.
Nhưng kể từ khi có sự thay đổi.
Chức danh trưởng phó công an xã.
Do lực lượng công an chính quy đảm nhiệm.
Ông Thế Anh và nhiều người dân trong xã.
Cảm nhận rõ sự thay đổi tích cực.
Về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Với cái máy bơm nước thôi. Thế nhưng mà nó mới lại sau khi điều tra nó ra dần như là mấy đồng chí chính quy, đồng chí.
về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn
Ta yên tâm. Đấy, ví dụ như là chúng tôi bây giờ đi đâu có làm gì đấy.
Vắng nhà nó dễ.
Đối với đại úy Trần Đức Cảnh.
Ngay khi nhận nhiệm vụ đảm nhiệm chức danh.
Trưởng công an xã Đại Thắng.
Anh cũng cảm thấy khá lo lắng.
Và có áp lực không nhỏ.
Bởi đây là một xã trọng điểm về an ninh nông thôn.
Có vị trí giáp danh với hai huyện của tỉnh Hải Dương.
Và tại đây lại có một trung tâm.
Cai nghiện với hơn 600 học viên.
Tất cả những yếu tố này.
Đã đặt ra nhiều thách thức.
Với ban công an xã Đại Thắng.
Nói chung chúng tôi đã xác định một cái nhiệm vụ hết sức là nặng nề.
Bây giờ xuống đây là mình ăn với dân, ngủ với dân.
Rồi thì nắm bắt tất cả các tình hình với bà con và tiếp xúc rồi thực hiện nhiệm vụ.
Cũng rất là may mắn là được sự ủng hộ rất cao của nhân dân.
Sau 3 tháng thực hiện thì chúng tôi đã đạt được kết quả nhất định.
Trong 3 tháng chúng tôi đã bắt truy tố 3 vụ.
Trong đó có 2 vụ trộm cắp, một vụ tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài ra và gọi hỏi các đối tượng.
Có tiền án tiền sự trong diện quản lý nghiệp vụ.
Và các đối tượng nghiện ma túy để lên răn đe, rồi thì lập hồ sơ giáo dục.
Hiện nay, huyện Tiên Lãng đã triển khai đưa công an chính quy về đảm nhận chức danh trưởng công an xã.
Tại hai xã là Đại Thắng và Đông Hưng.
Kết quả bước đầu đã ghi nhận nhiều nét chuyển biến tích cực tại hai địa bàn xã trọng điểm này.
Sau khi xuống địa bàn, các đồng chí đã bắt tay ngay vào công việc.
Nắm chắc tình hình địa bàn, tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Giải quyết các vụ việc nổi cộm tại cơ sở.
Bản thân các đồng chí cũng đã trực tiếp tham gia giải quyết kịp thời nhiều vụ việc ngay tại cơ sở.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự địa phương.
Bên cạnh đó, các đồng chí đã thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những việc làm của các đồng chí công an xã trong thời gian qua đã được cấp ủy, chính quyền địa phương và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Từ thực tế triển khai đề án đưa công an chính quy đảm nhiệm chức danh.
Trưởng công an xã tại huyện Tiên Lãng đã nhận được sự đồng tình ủng hộ và đánh giá cao của quần chúng nhân dân.
Những địa bàn trọng điểm tại huyện Tiên Lãng đang dần đi vào ổn định và bình yên.
Đây chính là tiền đề và động lực để huyện Tiên Lãng tiếp tục đẩy mạnh việc triển khai đề án đến nhiều địa bàn xã khác trong thời gian tới.